Vâng, đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay. Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị sau ít phút tới.
Còn bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận thông tin cho biết.
Đơn vị đang khẩn trương tìm kiếm 5 ngư dân bị mất tích và tử vong trong vụ chìm tàu trên vùng biển tỉnh Bình Thuận.
Theo Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận, hiện đã có 3 ngư dân trên tàu cá bị nạn đã tử vong, đó là.
Nguyễn Văn Ngọc chú tỉnh Khánh Hòa, Nguyễn Ngọc Thiệt và Nguyễn Minh Hiếu cùng chú tỉnh Bình Thuận.
Hai người mất tích là Lê Văn Một, thuyền trưởng và Trần Văn Bé, thuyền viên.
Ngoài những ngư dân gặp nạn trên thì còn hai ngư dân khác được cứu sống sau nhiều giờ lênh đênh trên biển.
Hiện cả hai đang được điều trị tại khoa nội Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Thường xuyên rủ nhau đến nhà riêng để đánh bài ăn tiền, bốn người đàn ông ở xã Vĩnh Hòa, Hưng Nam.
Và xã Định An, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao khởi tố.
Trong đó ba người bị bắt tạm giam và một người bị khởi tố cho tại ngoại về tội đánh bạc.
Trước đó vào khuya ngày 25 tháng 12 năm 2020, nhận được tin báo của người dân, Công an xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao.
Đã bắt quả tang Dương Văn Út cùng với Lý Văn Hiếu, Phạm Hoàng Danh và Danh Lành đang đánh bạc lá ăn tiền tại nhà của Út.
Lực lượng công an đã tạm giữ số tiền gần 30 triệu đồng.
Và một số vật chứng khác có liên quan. Mỗi ván bài các con bạc ăn thua với nhau từ 50.000 đến 150.000 đồng. Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Thưa quý vị và các bạn, để phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu người dân từ các địa phương trở lại thành phố phải khai báo y tế và đây là biện pháp cấp bách của cơ quan chức năng để phòng ngừa dịch bệnh.
Vì vậy, tại nhiều nơi, người dân từ các địa phương trở lại Hà Nội đã thực hiện việc khai báo y tế theo đúng quy định và đúng hướng dẫn.
Đây là tờ thông báo được dán tại các bảng tin, thang máy tại các tòa chung cư.
Theo đó, người dân sống tại trung cư bắt buộc phải thực hiện khai báo y tế nơi đi và đến trong thời gian 14 ngày vừa qua.
Trước đó, qua hệ thống loa truyền thanh, cán bộ thôn, khu phố đã tuyên truyền vận động người dân nâng cao ý thức.
Vì vậy, nhiều người dân đã tự giác đến khai báo y tế.
Thực hiện theo cái chủ trương của pháp luật nhà nước và đặc biệt là Sở Y tế.
Thì là chấp hành theo cái lệnh đấy thì tôi từ vùng khác trở về thì tôi ra khai báo y tế.
Ban quản lý cũng có triển khai cái việc là phun định kỳ, là phun khử khuẩn trong khu đô thị và trong các tòa nhà.
Để đảm bảo công tác phòng dịch, cung cấp đầy đủ về việc nước rửa tay sát khuẩn cho cư dân sử dụng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, những người trở lại Hà Nội.
Sau kỳ nghỉ Tết đều phải khai báo y tế.
Người dân có thể khai báo y tế qua mạng tại địa chỉ antoancovid.vn/khaibao và tờkhaiyt.vn.
Hoặc người dân có thể đến các trạm y tế cơ sở để khai báo y tế.
Để tiết kiệm thời gian và thủ tục hành chính, khi người dân đến khai báo y tế.
Tại các cơ sở y tế đã chuẩn bị sẵn mẫu tờ khai, thu thập và xác minh thông tin qua nhiều nguồn.
Chúng tôi luôn thông tin tất cả những cái nơi có vùng dịch đang được thông báo và thường xuyên cập.
Nhật cái thông tin đó cho tất cả các trạm y tế và các trạm y tế sẽ có trách nhiệm là thông báo trên hệ thống loa truyền thanh của các xã thị trấn.
Và rà soát tất cả để những cái trường hợp đó sẽ tự khai báo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội thông báo.
Đối với những người đi từ vùng dịch Hải Dương đến Hà Nội phải chủ động khai báo y tế bắt buộc với tổ y tế cộng đồng tại nơi cư trú.
Khuyên cáo người dân tự cách ly tại nhà, không di chuyển ra ngoài cộng đồng khi không cần thiết.
Riêng đối với người dân từ huyện Cẩm Giang, Hải Dương khi đến Hà Nội phải chủ động khai báo và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Cách ly y tế bắt buộc, không được đi ra ngoài cộng đồng.
Theo Sở Tư pháp Hà Nội, đối với những người đến từ vùng có dịch không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ hoặc khai báo gian dối.
Gây lây truyền dịch bệnh COVID-19 cho người khác bị xử lý theo điều 240 Bộ luật hình sự.
Mức phạt tù tối đa lên đến 12 năm và còn có thể bị phạt tiền tối đa lên đến.
100 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 cho đến 5 năm.
Bên cạnh đó, người nào che giấu, không khai báo hoặc là khai báo không kịp thời hiện trạng của bệnh COVID-19 của bản thân hoặc là của người khác mắc bệnh COVID-19.
Sẽ bị phạt tối đa là 20 triệu đồng.
Không chỉ tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là những nơi có lượng lớn người dân trở lại sau dịp nghỉ Tết.
Rất nhiều địa phương khác cũng thực hiện kiểm soát chặt chẽ việc khai báo y tế.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Yên Bái.
Từ 8 giờ sáng ngày mùng 10 đến ngày 16 tháng 2, tức ngày 29 tháng Chạp đến mùng 5 Tết, tại 9 chốt kiểm dịch y tế trên địa bàn tỉnh.
Các lực lượng chức năng đã dừng đỗ hơn 26.034 phương tiện để xử lý y tế, kiểm tra khai báo y tế và làm thủ tục khai báo y tế cho hơn 82.060 người.
Trong đó số người đi từ địa phương có ca dương tính với covid mười chín là 4.035 người, hướng dẫn cách ly tại nhà 7 trường hợp.
Và ba người đưa đi cách ly tập trung.
Mọi hoạt động qua lại của người dân luôn được kiểm soát chặt chẽ theo quy trình.
Mỗi người dân cần tăng cường ý thức chấp hành các biện pháp phòng chống dịch và thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Đặc biệt là khai báo y tế và lập danh sách đối với tất cả những người dân đã từng đến.
Lưu trú tại huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương về tỉnh Yên Bái.
Chưa qua 14 ngày rời địa điểm nêu trên để thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo quy định.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua.
Khi người dân cả nước được nghỉ ngơi tận hưởng những ngày Tết bình an thuận lợi.
Vẫn có những công việc không có kỳ nghỉ, không có những niềm vui cá nhân hay là những bữa cơm sum họp đầm ấm cùng với gia đình.
Đó chính là những chiến sĩ công an nơi tâm dịch.
Với họ, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính là mục tiêu cao nhất.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được tại huyện Mê Linh, Hà Nội.
Nơi các chiến sĩ công an đã thực hiện nhiệm vụ xuyên suốt dịp Tết vừa qua.
Tôi là Đại úy Nguyễn Huy An, Phó trưởng công an xã Tiến Thắng, Mê Linh, Hà Nội.
Ngay sau khi có bệnh nhân F0 đầu tiên ở thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng.
Thì là Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh đã giao cho công an huyện Mê Linh xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự trong vùng cách ly y tế.
Công an huyện Mê Linh cũng đã xây dựng phương án và thành lập là 12 cái chốt tại thôn Bạch Chữ và một chốt phân luồng giao thông ở xã Tự Lập.
Cán bộ, nhân viên y tế ở tuyến đầu chống dịch, tiếp đến là nhóm dễ bị tổn thương như người cao tuổi có bệnh nền nhằm bảo vệ các nhóm đối tượng này.
Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo, song song với việc chuẩn bị sẵn sàng cho triển khai tiêm vaccine COVID-19.
Các quốc gia cần tiếp tục giữ vững và đẩy mạnh các biện pháp y tế cộng đồng phòng chống dịch và nâng cao ý thức phòng bệnh của người dân.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, nhiều cơ sở thờ tự tại Hà Nội đã chủ động ứng dụng công nghệ thông tin để tổ chức các đại lễ như cầu an, dâng sao giải hạn theo hình thức trực tuyến.
Ngay trong kỳ nghỉ Tết Tân Sửu, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn việc tổ chức các lễ cầu nguyện quốc thái dân an.
Mà nhiều chùa còn gọi là lễ cầu an giải hạn trong dịp Tết cổ truyền.
Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đề nghị toàn thể tăng ni Phật tử các chùa, cơ sở tự viện trong cả nước.
Thực hiện Tết 5K để cầu nguyện quốc thái dân an, dịch bệnh sớm tiêu trừ, đem lại sự bình an may mắn cho mọi người, mọi nhà.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên Kinh tế và Đô thị.
Tại chùa Quán Sứ Hà Nội, nhà chùa vẫn nhận cầu an giải hạn cho người dân trong tháng Giêng năm Tân Sửu 2021.
Việc làm này không những đi ngược lại với chỉ đạo của giáo hội.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ xuất hiện các điểm tập trung đông người, gây khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các tin tức khác trong bản tin sáng phương Nam cùng với biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
An ninh trật tự sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Tiếp tục cập nhật tình hình phòng chống Covid-19.
Tối 17 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Cần Thơ thông báo 9 trường hợp F1 liên quan đến một ca bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 với virus SARS-CoV-2.
Ngay trong đêm 30 Tết, khi thành phố Hồ Chí Minh công bố những ca mắc Covid-19 trong cộng đồng, Cần Thơ đã truy vết nhanh và lấy mẫu xét nghiệm.
Chín trường hợp F1 đều được cách ly tập trung theo quy định.
Đến tối 17 tháng 2, kết quả xét nghiệm lần hai tiếp tục âm tính.
Tính đến 17 h ngày 17 tháng 2, thành phố Cần Thơ đã rà soát 304 trường hợp về từ các địa phương đang có dịch và thực hiện 51 mẫu xét nghiệm đối với những người có nguy cơ.
Hiện các mẫu này đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Cùng ngày, cảng hàng không quốc tế Cần Thơ tiếp nhận 13 chuyến bay nội địa với hơn 1.800 hành khách.
Tất cả hành khách được giám sát nhiệt độ và khai báo y tế.
Các hành khách lưu trú tại Cần Thơ sẽ được theo dõi sức khỏe.
Cũng trong chiều tối 17 tháng 2, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ra văn bản hướng dẫn các lĩnh vực ngành nghề thực hiện các bộ tiêu chí phòng chống Covid-19 thời điểm sau Tết.
Đặc biệt, văn bản tập trung hướng dẫn cơ sở kinh doanh ăn uống không để tập trung đông người trong một thời điểm.
Văn bản của thành phố Thủ Đức nêu rõ, đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống cần tăng cường hình thức giao hàng tại nhà, không phục vụ quá 30 người trở lên cùng một lúc.

Các cơ sở kinh doanh thể thao cho đến khi có thông báo mới.
Cũng trong tối 17 tháng 2, hai điểm bị phong tỏa do liên quan đến ca bệnh Covid-19 tại thành phố Thủ Đức đã được gỡ.
Tính đến hiện tại, thành phố Thủ Đức không còn điểm phong tỏa nào.
Mới đây, Sở Du lịch và Sở Y tế Tp Hcm vừa thẩm định thêm 4 cơ sở lưu trú du lịch tại thành phố làm điểm cách ly Covid-19, nâng tổng số cơ sở lên con số 34.
Đây là một trong những giải pháp của Sở Du lịch tận dụng các không gian này khi ngành du lịch thiệt hại nghiêm trọng trong đợt Tết vừa qua.
Chiều tối 17 tháng 2, Sở Du lịch Tp Hcm tổng kết sơ bộ hoạt động trong Tết Tân Sửu 2021.
Các đơn vị lữ hành cho biết, lượng khách du lịch Tết sụt giảm mạnh ở hầu hết các hành trình, gồm các chương trình du lịch cho khách đoàn doanh nghiệp, khách lẻ khởi hành theo lịch định sẵn.
Dịch Covid-19 phát sinh vào cuối tháng 1 làm giảm sức mua ngay cao điểm du lịch Tết, dẫn đến tình trạng chung là khách mong muốn hủy hoàn tiền dài ngày và đổi tuyến đối với các chương trình du lịch miền Bắc.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố có 4.426 cơ sở lưu trú, trong đó cơ sở lưu trú đã xếp hạng sao là hơn 1.100 với hơn 45.100 phòng.
Công suất phòng lưu trú ghi nhận đến thời điểm này là dưới 10%.
Về giải pháp đồng hành cùng các doanh nghiệp, Sở Du lịch thành phố ban hành văn bản gửi đến Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Sở Du lịch các địa phương có dịch, các hãng hàng không, đề nghị hỗ trợ các doanh nghiệp lữ hành được hoàn cọc chuyển cọc sau thời điểm thích hợp.
Bên cạnh đó, thẩm định 33 cơ sở lưu trú trên địa bàn thành địa điểm cách ly, một số phòng có thu phí theo yêu cầu của khách để tận dụng nguồn lực này.
Nhằm đảm bảo an toàn cho sinh viên thì Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm vừa ra thông báo khẩn đề nghị sinh viên không quay lại ký túc xá trước ngày 28 tháng 2.
Thông báo này được đưa ra chiều tối ngày 17 tháng 2 sau khi Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho phép học sinh, sinh viên, học viên các trường trên địa bàn ngừng đến trường nhằm đảm bảo phòng chống dịch Covid-19 đến hết tháng 2.
Đại diện Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm cho biết hiện nay, do tình hình diễn biến dịch bệnh còn phức tạp.
Các trường đều đã tạm ngưng học tập trung để chuyển sang học trên internet đến cuối tháng 2, nên sinh viên có thể ở quê nhà học vẫn được, chưa cần trở lại ký túc xá sớm.
Trường hợp đã lỡ vào thành phố Hồ Chí Minh hoặc cần thiết phải quay lại ký túc xá trước 28 tháng 2, sinh viên phải liên hệ đăng ký trước với trưởng nhà hoặc hành chính cụm nhà về mục đích thời gian quay lại ký túc xá.
trường hợp đã lỡ vào tp hcm hoặc cần thiết phải quay lại ký túc xá trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước hai mươi tám tháng hai sinh viên phải liên hệ đăng ký trước
Đường sách tp hcm đã kịp khởi động hoạt động du xuân tri thức đón lộc đầu năm.
Trước khi có văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố hạn chế tập trung đông người chống Covid 19.
Thống kê của ban quản lý đường sách, lượng khách đến đường sách cao nhất vào ngày 25, 26 tháng Chạp.
Vào mùng 3, mùng 4 Tết.
Trung bình từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 2, đường sách tp hcm đón khoảng 20.000 lượt khách.
Lượng khách này giảm 80% so với con số 1 triệu lượt khách năm Canh Tý.
Trong đó 30% là du khách quốc tế.
Tổng doanh thu mùa Tết Nguyên đán này của đường sách thành phố Hồ Chí Minh.
Ước khoảng 500 triệu đồng từ bán sách và các vật phẩm lưu niệm.
Tức giảm 50% so với Tết năm ngoái.
Trong thời gian áp dụng hướng dẫn của tp hcm chống dịch Covid mười chín dịp Tết.
Đường sách chỉ hoạt động từ 8 giờ đến 17 giờ mỗi ngày.
Đội ngũ nhân viên các nhà xuất bản, đơn vị phát hành sách cũng như bảo vệ.
Luôn thường xuyên nhắc nhở bạn đọc, du khách trong việc đeo khẩu trang.
Và rửa tay sát khuẩn khi tham quan mua sắm.
Những pano khuyến cáo về kiến thức phòng chống dịch, đo nhiệt độ cơ thể.
Đeo khẩu trang, bố trí khu vực rửa tay nước sát khuẩn được đặt ở hai đầu của đường sách này.

đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể
những bà nội khuyến cáo về kiến thức phòng chống dịch đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể
những bà nội khuyến cáo về kiến thức phòng chống dịch đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể
những bà nội khuyến cáo về kiến thức phòng chống dịch đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể đo nhiệt độ cơ thể
Xuân về, nhiều trường học tổ chức quyên góp tặng những phần quà để các em học sinh, giáo viên có hoàn cảnh khó khăn đón một cái Tết đầm ấm hơn.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng các em đã trao đi niềm vui lớn cho cộng đồng.
Em Nguyễn Ngọc Hải, học sinh lớp 7 trường Trung học cơ sở Thanh Trì, quận Hoàng Mai.
Mẹ bị ung thư đã mất khi em còn nhỏ, bố bị tai biến.
Bản thân em lại có những khiếm khuyết về trí tuệ, cuộc sống hàng ngày dựa cả vào người chị gái.
Cuộc sống lo bữa ăn hàng ngày đã khó.
Huống hồ gì Tết, nhưng chưa năm nào ngôi nhà này vắng đi sự sẻ chia. Hôm nay con nhận được món quà, con rất là vui ạ. Con mong muốn mình có thể học thật giỏi. Là bạn trong diện là khuyết tật trí tuệ, vì vậy mà cũng có những lúc cái cảm xúc của bạn ấy vào cái thời điểm.
Thay đổi thời tiết ấy là bạn ấy cũng có những cái nó khác mức bình thường, có thể nóng này hoặc là có thể là bạn ấy khóc một mình. Thì những lúc đó thì mình phải có cái gần gũi nhất định để trao đổi với bạn ấy để bạn điều tiết lại cái cảm xúc. Thầy giáo Nguyễn Thành Vương dạy môn mỹ thuật trường Trung học cơ sở Vĩnh Hưng.
Đang phải chống chọi với căn bệnh suy thận từ nhiều năm nay.
Chi phí chạy thận mỗi tuần đã khiến cuộc sống của gia đình chật vật hơn.
Trong căn phòng trọ chật trội chỉ vẹn vẹn 20 m hai, nơi sinh hoạt của cả gia đình.
Dịp Tết này, căn nhà nhỏ lại đón thêm những vị khách mới.
Họ đến để trao quà cho anh. Trong lúc này.
Của tôi là rất là hạnh phúc và đầm ấm ấm áp.
Tôi cũng chả biết nói gì.
Tôi xin cảm ơn rất nhiều phòng giáo dục và tổ chức nhà trường đến công đoàn đến quan tâm đến gia đình tôi.
Tôi cảm thấy ấm áp hơn, ấm lòng hơn.
Tôi giờ trước mắt thì chỉ quan tâm đến con tôi, động viên học hành thôi.
Quan tâm sức khỏe của mình và động viên con học hành thật tốt thế thôi.
Còn tại trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, Hà Nội.
Hội chợ này được mở ra không chỉ là hoạt động tổ chức cho học sinh.
Mà còn để quyên góp.
Ủng hộ Tết cho các em học sinh trường mầm non Nà Ngao, tỉnh Hà Giang.
Em thực sự thấy rất là hạnh phúc và vui mừng khi mà trường mình, trường Lương Thế Vinh.
Có thể mang lại những cái trải nghiệm này cho học sinh cũng như là em.
Nên là em cũng rất là biết và cảm ơn trường ạ.
Mà có thể tìm thấy niềm vui của mình từ ngay trong những điều nhỏ trong cuộc sống.
Và từ đó thì tìm những điều giản dị.
Và có thể từ những giản dị đấy thì em mới biết thế nào cái giá trị thực của cuộc sống.
Và em cũng mong rằng thì từ những cái giá trị đó em để tiếp tục vươn lên và cũng như là một học sinh tốt.
Tất cả những cái tiền mà các con ngày hôm nay làm được.
Các con trong cái buổi Tết sẻ chia những hội chợ này.
Các con sẽ gom vào và sẽ lấy cái tiền đó đi làm từ thiện.
Điểm đầu tiên là các con lên trường Nàng Ao mà trường do thầy Văn Như Cương góp công xây dựng.
Và sau đó các con đi Mộc Châu, đi về Phiêng Cành.
Một cái trường ở bản dân tộc cũng rất đầy khó khăn.
đấy là một cái tôi cũng nghĩ là một cái chương trình rất là bổ ích đối với các em học sinh
Là một cái chương trình rất là bổ ích đối với các em học sinh.
Đặc biệt với khối trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Những phần quà tuy nhỏ bé nhưng lại chứa chan yêu thương.
Không chỉ giúp các em học sinh, các thầy cô giáo có hoàn cảnh khó khăn.
Có thêm cơ hội cải thiện cuộc sống, đón thêm một cái Tết đầy đủ hơn.
Mà còn lan tỏa ý nghĩa nhân văn trong mỗi trường học, cho đi để nhận lại.
Cái Tết sẽ đặc biệt hơn, đó cũng luôn là tinh thần của người Việt mỗi dịp xuân về.
Những hình ảnh ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.